Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong tháng 12, tần suất không khí lạnh gia tăng với khoảng 5 đến 7 đợt, gây giảm nhiệt độ và có thể xảy ra các đợt rét ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Rét đậm có khả năng xuất hiện trong nửa cuối tháng, tập trung ở vùng núi và trung du, đề phòng băng giá và sương muối.
Nhiệt độ các tỉnh Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ thấp hơn giá trị trung bình nhiều năm từ 0,5 đến 1 độ C.
Tổng lượng mưa khu vực Trung Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ cao hơn trung bình nhiều năm khoảng 10 ba mươi.
Còn các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ phổ biến ít mưa, tổng lượng mưa hụt khoảng 30 60.